Thuận vẫn duy trì trạng thái ổn định. Đêm nay mưa rào và rông chỉ xuất hiện ở diện vài nơi, nhiệt độ thấp nhất đêm nay phổ biến ông khoảng là 25 cho đến 28 độ.
Ban ngày trời có nắng và nền nhiệt tăng dần lên ngưỡng là 33 cho đến 36 độ.
Khu vực Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ chịu ảnh hưởng bởi rìa phía nam của dãy ngắp thấp có trục ở khoảng 8 mười độ Vĩ Bắc.
Trên cao là đới gió đông thổi từ biển vào, nên trong đêm nay mưa rào và rông xuất hiện ở diện vài nơi.
Mang lại bầu không khí dễ chịu cho cả hai khu vực.
Với mức nhiệt là từ 21 đến 24 độ đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ là từ 24 cho đến 27 độ.
Ngày mai, thời điểm từ sáng đến trưa trời giảm mây và nắng nhiều hơn, khiến nhiệt độ tăng nhẹ lên ngưỡng là 31 ba mươi bốn độ ở khu vực Tây Nguyên.
Và Nam Bộ mức nhiệt là 32 cho đến 35 độ.
Từ khoảng chiều và tối, những cơn mưa rào và rông rải rác sẽ quay trở lại.
Do vậy người dân cần đề phòng tố, lốc, sấm sét và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn rông.
Trên biển, thời tiết xấu tập trung chủ yếu ở khu vực vùng biển phía Nam như là vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang, vùng Vịnh Thái Lan cũng như là khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả huyện đảo Trường Sa.
Ở đây có mưa rào và rông mạnh do ảnh hưởng của dãy ngấp thấp phía nam có xu hướng mạnh dần lên.
Tàu thuyền hoạt động trên các vùng biển này cần đề phòng tố, lốc xoáy và gió giật mạnh có khả năng xảy ra trong cơn rông.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm huyện đảo Hoàng Sa, có gió đông đến đông nam cấp 3, cấp 4.
Mưa rào và rông chỉ diễn ra ở diện vài nơi nên tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, thuận lợi cho các hoạt động ra khơi của bà con.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.